Thời điểm kiểm tra, cơ sở sản xuất siro Thanh Hương, số 200 đường Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, trinh sát đội 4 phát hiện hơn 190 kg chất bột màu trắng không nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ, được đựng trong 3 thùng nhựa.
Đây là hóa chất được các công nhân tại cơ sở Thanh Hương dùng để tạo độ sệt cho các loại siro.
Ngoài một cơ sở sản xuất siro khác trên đường Tân Hóa, phường 1, quận 11, tổ công tác cũng phát hiện 125 kg hương liệu vị dâu, 156 kg hương liệu sầu riêng.
Cùng nhiều hương liệu, chất bảo quản không rõ nguồn gốc, không nhãn mác.
Hiện các mẫu hóa chất, hương liệu và chất bảo quản của hai cơ sở trên được đưa đi giám định để phục vụ công tác điều tra. Mình làm ra